Thưa quý vị, sáng nay ngày 11 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì phiên họp chính phủ chuyên đề xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2024.
Phiên họp thứ tư của năm 2024 và phiên họp thứ 26 của nhiệm kỳ, thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Cùng tham dự phiên họp có các đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ, lãnh đạo các bộ ngành, cơ quan thuộc Chính phủ.
Cùng với dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi, phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi thường xuyên ngân sách trung ương năm 2023.
Được các thành viên chính phủ cho ý kiến hôm nay.
Như vậy, tính từ đầu nhiệm kỳ đến nay, Chính phủ đã cho ý kiến, xem xét, thông qua đối với gần 100 đề nghị xây dựng luật.
Dự án luật và các nội dung liên quan để trình các cấp có thẩm quyền, ban hành hàng trăm nghị định.
Chỉ đạo ban hành các thông tư để hướng dẫn thi hành các luật.
Đây là những nội dung quan trọng cấp bách nhằm hoàn thiện hệ thống pháp luật, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn.
Thực tế có nhiều vấn đề mới phát sinh nhưng chưa có quy định, hoặc đã có quy định nhưng bị thực tiễn vượt qua.
Vì vậy, việc tháo gỡ các điểm nghẽn, vướng mắc, vượt qua các khó khăn thách thức, khơi thông mọi nguồn lực cho phát triển.
Làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống và thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới như luật đất đai.
Luật các tổ chức tín dụng, luật bất động sản, luật nhà ở, luật xuất nhập cảnh.
Các luật liên quan đến chuyển đổi số, chuyển đổi xanh luôn được chính phủ quan tâm và tháo gỡ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết phiên họp chuyên đề về xây dựng pháp luật tháng 4 năm 2020.
Xem xét cho ý kiến thông qua đối với dự án luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Cần quyết nghị sớm để trình Quốc hội xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ bảy.
Phương án sử dụng nguồn tăng thu tiết kiệm chi năm 2023.
Cần sớm trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định để phân bổ sử dụng phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng mong các chuyên gia, các nhà khoa học cho ý kiến để bảo đảm hài hòa lợi ích giữa nhà nước, người dân và doanh nghiệp.